Thưa quý vị và các bạn, ngày 19 tháng 7 tại thành phố Vũng Tàu đã diễn ra hội nghị biểu dương người có công với cách mạng tiêu biểu toàn quốc năm 2018. 355.
Đại biểu đại diện cho hơn 9 triệu người có công với cách mạng trong cả nước đã có mặt.
Đây là một trong những hoạt động nhiều ý nghĩa nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Báo Nhân dân phối hợp với Bộ Quốc phòng, Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo hội nghị.
Hội nghị biểu dương người có công với cách mạng tiêu biểu toàn quốc năm 2000.
Là dịp toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta tiếp tục thể hiện tình cảm trách nhiệm, lòng biết ơn sâu nặng của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta đối với sự cống hiến, đóng góp hy sinh của các bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động, thương binh, bệnh binh, người có công với cách mạng trong cả nước.
Đây cũng là dịp Đảng, Nhà nước trân trọng, tôn vinh, biểu dương những tấm gương tiêu biểu là người có công nhiều thành tích xuất sắc trong lao động, sản xuất, công tác.
Và học tập, tiếp tục cống hiến cho sự nghiệp đổi mới, cho sự phát triển của đất nước quê hương.
Báo cáo tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung nêu rõ, 71 năm qua, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn quan tâm chăm lo thực hiện tốt công tác đền ơn đáp nghĩa đối với người có công với cách mạng và thân nhân của họ.
Hệ thống chính sách pháp luật ưu đãi người có công đang từng bước hoàn thiện và phù hợp với điều kiện kinh tế xã hội của đất nước.
Đối tượng người có công ngày một mở rộng, chế độ ưu đãi ngày một nâng cao, gắn liền với sự bảo đảm công bằng, sự đồng thuận của toàn xã hội.
Đến nay, việc xác nhận các đối tượng người có công với cách mạng cơ bản đã hoàn thành với hơn 9 triệu người, trong đó có 1,2 triệu liệt sĩ, 127.000 bà mẹ Việt Nam anh hùng, hơn 800.000 thương binh, 110.000 người hoạt động kháng chiến bị địch bắt tù đầy và gần 320.000 người hoạt động kháng chiến.
Và con đẻ của họ bị nhiễm chất độc hóa học được công nhận, với ngân sách nhà nước hàng năm hơn 30.000 tỷ đồng.
Hàng năm, Chủ tịch nước cũng dành gần 900 tỷ đồng tặng quà cho các đối tượng chính sách nhân dịp Tết Nguyên đán và dịp kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Cùng với chính sách của Đảng và Nhà nước, phong trào đền ơn đáp nghĩa được phát triển rộng khắp trong cả nước.
Chỉ tính riêng từ năm 2013 đến năm 2017, Quỹ đền ơn đáp nghĩa của địa phương vận động được.
Gần 5.200 tỷ đồng.
Phong trào tặng sổ tiết kiệm của cả nước với 63.523 sổ, tổng kinh phí gần 2,9 nghìn tỷ đồng.
Xây dựng mới hơn 44.650 nhà tình nghĩa, sửa chữa 40.760 nhà tình nghĩa trị giá hơn 10,7 nghìn tỷ đồng.
Hội nghị đã được nghe, được chứng kiến nhiều tấm gương tiêu biểu, nhiều câu chuyện rất xúc động về sự phấn đấu bền bỉ, sáng tạo.
Và ý chí nghị lực rất đáng khâm phục.
Các đồng chí thương binh, bệnh binh, cựu chiến binh, cựu thanh niên xung phong và thân nhân liệt sĩ trên các lĩnh vực.
Trong bài phát biểu, Chủ tịch nước Trần Đại Quang thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước đánh giá cao và nhiệt liệt biểu dương.
Các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động, các đồng chí thương binh, bệnh binh.
Thân nhân liệt sĩ, gia đình người có công với cách mạng đã phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang, nỗ lực phấn đấu vươn lên.
Tiếp tục góp phần to lớn vào sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chủ tịch nước khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn dành cho thương binh bệnh binh, thân nhân liệt sĩ.
Gia đình người có công với cách mạng, sự quan tâm chăm lo về vật chất và tinh thần.
Với tấm lòng trân trọng, biết ơn sâu sắc và trách nhiệm cao cả.
Trong suốt 71 năm qua, Đảng, Nhà nước ta luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo và có nhiều chủ trương chính sách ưu đãi.
Chăm lo đời sống vật chất tinh thần của thương binh bệnh binh, thân nhân liệt sĩ và người có công với cách mạng.
Phong trào toàn dân chăm sóc các gia đình thương binh, liệt sĩ và người có công với cách mạng.
Quỹ đền ơn đáp nghĩa ngày càng phát triển sâu rộng, được đông đảo các tầng lớp nhân dân nhiệt tình hưởng ứng.
Và trở thành nét đẹp trong đời sống văn hóa của xã hội ta.
Việc xây dựng nâng cấp tu bổ mộ liệt sĩ, nghĩa trang liệt sĩ, công trình ghi công liệt sĩ được quan tâm đầu tư.
Công tác tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ, xác định danh tính hài cốt liệt sĩ được triển khai tích cực.
Đời sống của người có công với cách mạng và gia đình người có công với cách mạng không ngừng được cải thiện.
Nhiều đồng chí có ý chí vươn lên, nỗ lực phấn đấu, tiếp tục có nhiều đóng góp vào sự nghiệp đổi mới, xây dựng và phát triển đất nước.
Sau khi hoàn thành nhiệm vụ vẻ vang ở chiến trường, các đồng chí thương binh, bệnh binh, cựu chiến binh, cựu thanh niên xung phong, trong đó.
Có những thương binh nặng trở về với cuộc sống đời thường đã phát huy phẩm chất cao quý của bộ đội Cụ Hồ.
Ra sức khắc phục khó khăn, gương mẫu, đi đầu trong công tác chiến đấu, lao động, học tập.
Tích cực tham gia xây dựng tổ chức cơ sở Đảng, chính quyền, các tổ chức chính trị xã hội, đoàn thể quần chúng và các phong trào thi đua yêu nước ở địa phương.
Nhiều đồng chí năng động sáng tạo trong sản xuất kinh doanh, làm ra của cải cho gia đình và xã hội, đi đầu trong phong trào xóa đói giảm nghèo.
Đền ơn đáp nghĩa, uống nước nhớ nguồn, giúp đỡ đồng chí, đồng đội, gia đình chính sách còn gặp khó khăn.
Đặc biệt, có những đồng chí cựu chiến binh anh dũng kiên cường trong chiến đấu, nay nêu gương sáng trong trận chiến chống đói nghèo lạc hậu.
Vươn lên làm giàu, giải quyết việc làm cho hàng nghìn người lao động, tích cực góp phần xây dựng quê hương đất nước giàu mạnh.
Được Đảng, Nhà nước phong tặng danh hiệu cao quý Anh hùng lao động thời kỳ đổi mới.
Được sự quan tâm giúp đỡ của cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp và các tầng lớp nhân dân, nhiều thân nhân liệt sĩ.
Gia đình người có công với cách mạng đã phát huy truyền thống cách mạng vẻ vang của quê hương gia đình.
Không ngừng phấn đấu vươn lên, lập được nhiều chiến công thành tích xuất sắc trong công tác, chiến đấu, lao động, học tập.
Một số đồng chí đã trở thành lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước, xuất hiện nhiều tấm gương vợ liệt sĩ.
Gia đình chính sách đã vượt lên hoàn cảnh.
Khó khăn, sản xuất kinh doanh giỏi, phụng dưỡng cha mẹ già, nuôi dạy con cái trưởng thành.
Đồng thời tích cực tham gia xây dựng hệ thống chính trị ở cơ sở, các cuộc vận động và phong trào thi đua yêu nước ở địa phương.
Các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động, cán bộ hoạt động cách mạng.
Tham gia kháng chiến bị địch bắt, tra tấn, tù đầy, nhưng vẫn bất khuất, một lòng trung kiên với cách mạng.
Đã có những cống hiến đặc biệt xuất sắc trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nay tiếp tục tích cực chăm lo giáo dục truyền thống yêu nước, chủ nghĩa anh hùng cách mạng cho cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Là những tấm gương sáng để thế hệ trẻ học tập, noi theo.
Chủ tịch nước trân trọng đánh giá cao và nhiệt liệt biểu dương các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Anh hùng lao động.
Đồng chí thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ, gia đình người có công với cách mạng đã phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang.
Nỗ lực phấn đấu vươn lên, tiếp tục góp phần to lớn vào sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng thời, Chủ tịch nước nhiệt liệt biểu dương các cơ quan báo chí đã tích cực thông tin tuyên truyền phổ biến, giáo dục chính sách pháp luật.
Về ưu đãi người có công với cách mạng cũng như về những tấm gương người có công với cách mạng tiêu biểu.
Trong các chương trình.
Chuyên mục như Đi tìm đồng đội, Trở về từ ký ức của Đài Truyền hình Việt Nam, Giải đáp chính sách.
Thông tin liệt sĩ của Đài Tiếng Nói Việt Nam, truyền hình Quốc phòng, Đền ơn đáp nghĩa, thông tin về mộ liệt sĩ của báo Quân đội Nhân dân.
Và nhiều chuyên mục về người có công với cách mạng trên các phương tiện truyền thông khác.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, thời gian tới, các cấp ủy Đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội và đoàn thể.
Cần tăng cường lãnh đạo.
Chỉ đạo tiếp tục quán triệt tuyên truyền sâu rộng hơn nữa quan điểm chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Đối với thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ, người có công với cách mạng trong cán bộ đảng viên và nhân dân.
Trọng tâm là thực hiện tốt chỉ thị số 14 CTTU ngày 19 tháng 7 năm 2017 của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 12.
Về tiếp tục tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác người có công với cách mạng.

Tập trung chăm lo các gia đình người có công với cách mạng có hoàn cảnh khó khăn, người có công hiện đang sống cô đơn không nơi nương tựa.
Các gia đình người có công vùng đồng bào dân tộc thiểu số, vùng sâu, vùng xa, vùng căn cứ địa cách mạng trước đây, phấn đấu không để hộ người có công thuộc diện hộ nghèo.
Ưu tiên nguồn lực giải quyết những nhu cầu cấp thiết đối với người có công như phụng dưỡng các mẹ Việt Nam anh hùng, dạy nghề, tạo việc làm, giúp đỡ các gia đình chính sách khó khăn phát triển sản xuất.
Hỗ trợ cải thiện nhà ở.
Xây dựng, cải tạo, nâng cấp các cơ sở nuôi dưỡng, điều dưỡng người có công với cách mạng.
Quan tâm đầu tư trang thiết bị phương tiện, ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác tìm kiếm, quy tập và xác định danh tính hài cốt liệt sĩ.
Chú trọng tu bổ tôn tạo mộ liệt sĩ, nghĩa trang liệt sĩ, các công trình ghi công liệt sĩ.
Ưu tiên, ưu đãi, khuyến khích, tạo cơ chế tốt nhất về lao động việc làm cho người có công với cách mạng và gia đình người có công với cách mạng, hội nhập sâu rộng vào các mặt của đời.
Sống kinh tế xã hội.
Chú trọng đào tạo nghề, giải quyết việc làm cho con em người có công, tạo điều kiện để các cơ sở sản xuất kinh doanh của các đồng chí thương binh bệnh binh hoạt động có hiệu quả, góp phần nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của gia đình người có công với cách mạng.
Đẩy mạnh phong trào toàn dân chăm sóc các gia đình thương binh liệt sĩ và người có công với cách mạng, tích cực ủng hộ quỹ đền ơn đáp nghĩa, bảo đảm thiết thực sâu rộng hiệu quả.
Thường xuyên tổng kết thực tiễn.
Đổi mới nội dung hình thức hoạt động, nâng cao chất lượng, kịp thời khen thưởng, nhân rộng những điển hình tiên tiến trong phong trào.
Đồng thời phát hiện, biểu dương, tôn vinh những tập thể cá nhân người có công với cách mạng đã nêu cao ý chí, phẩm chất cách mạng, phấn đấu vươn lên trong công tác chiến đấu, lao động và học tập, tiếp tục đóng góp công sức trí tuệ để xây dựng quê hương đất nước giàu mạnh.
Thường xuyên quan tâm nắm bắt tâm tư nguyện vọng của người có công, kiến nghị cấp ủy và cơ quan nhà nước có thẩm.

Liệt sĩ, chăm lo tốt hơn nữa thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ và người có công với cách mạng, coi đây là bổn phận trách nhiệm của mỗi người Việt Nam chúng ta. Chương trình hôm nay xin tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn.